Cùng với các địa phương khác trên cả nước, tỉnh Ninh Thuận cũng đã chủ động tăng cường các biện pháp quản lý phòng chống dịch nhằm ngăn ngừa không để xảy ra dịch cúm gia cầm tại địa phương.
Hiện nay tỉnh Ninh Thuận có hơn 1,4 triệu con gia cầm được chăn nuôi theo hướng trang trại và chăn nuôi theo hộ gia đình.
Tại hầu hết các trang trại và hộ chăn nuôi tập trung có quy mô tổng đàn lớn, người chăn đã chủ động triển khai thực hiện tốt các biện pháp như làm vệ sinh.
Tiêu độc khử trùng toàn bộ khu vực chuồng trại, kể cả khu vực xung quanh, khẩn trương tiến hành tiêm phòng vaccine tổng hợp để phòng chống dịch bệnh xảy ra.
Thực hiện nghiêm quy trình chăm sóc, xuất bán tiêu thụ sản phẩm từ gia cầm.

Để ngăn ngừa dịch bệnh trên gia cầm, ngành chức năng tỉnh Ninh Thuận đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho người chăn nuôi.
Đồng thời tăng cường giám sát dịch bệnh đến từng xã thôn, hộ chăn nuôi. Khi phát hiện có dấu bệnh bất thường, gia cầm nó bị mắc nghi cái dấu hiệu mắc bệnh cúm thì phải báo ngay cho thú y viên xã.
Tuy nhiên, để bảo đảm không xảy ra dịch bệnh cúm như các năm trước.
Ninh Thuận cần triển khai đồng bộ các biện pháp để phòng chống dịch bệnh hiệu quả.
Trọng tâm là giám sát chặt chẽ tình hình tại các cơ sở chăn nuôi.
Tăng cường công tác kiểm dịch, kiểm soát vận chuyển gia cầm xuất nhập.
Kiểm soát giết mổ, kinh doanh gia cầm.
Bởi hiện nay tại các khu vực chợ trên địa bàn tỉnh vẫn còn tình trạng bày bán gia cầm.
Nhưng chưa thông qua công tác kiểm tra, kiểm soát dịch bệnh.